Tính từ 18 h ngày 11 tháng 8 đến 6 h ngày 12 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 866 ca.
Cũng trong sáng nay đã ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 17 kể từ khi dịch xảy ra tại Việt Nam.
Bệnh nhân 431 là trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 17 ở nước ta. Đây là bệnh nhân nam, 55 tuổi, địa chỉ tại Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân có tiền sử đái tháo đường tuýp 1, suy thận mạn giai đoạn cuối, tăng huyết áp. Chẩn đoán tử vong, viêm phổi nặng do COVID-19 trên bệnh nhân đái tháo đường tuýp 1, suy thận mạn giai đoạn cuối, sốc nhiễm trùng, suy đa tạng.
bệnh nhân bốn trăm ba mươi một là trường hợp tử vong do covid mười chín thứ mười bảy ở nước ta đây là bệnh nhân nam năm mươi năm tuổi địa chỉ tại hòa khánh bắc quận liên triều thành phố đà nẵng
180 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 104.703 người.